Theo kết quả kiểm tra của Bệnh viện Phong Gia Liễu Trung ương, Quỳnh Lập đối với 6 tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị và Thừa Thiên Huế.
Tính đến thời điểm hiện tại đã có hai tỉnh loại trừ bệnh phong quy mô cấp huyện trong toàn tỉnh.
Theo số liệu của Bệnh viện Phong Gia Liễu Trung ương Quỳnh Lập, hiện nay trung bình số bệnh nhân phong phát hiện mới mỗi năm khoảng từ 6 đến 8 người.
Con số này thể hiện rõ xu hướng giảm dần, là kết quả tích cực của công tác phòng ngừa bệnh phong tại khu vực.
Bệnh viện Phong Gia Liễu Trung ương Quỳ Lập đấy thì được Bộ Y tế giao cho là quản lý 6 tỉnh Bắc Trung Bộ. 6 tỉnh Bắc Trung Bộ.
Tức là từ Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, 6 tỉnh trong khu vực này đấy.
Với cái chức năng mà Bộ Y tế giao cho thì bệnh viện đã tổ chức bố trí cho nhân lực để chỉ đạo tuyến về công tác chống ho da liễu cho 6 tỉnh.
Tình hình bệnh phong trong khu vực này hiện tại thì nó có xu hướng giảm dần.
Tức là hiện tại bệnh nhân phong quản lý trong khu vực có khoảng gần 900 bệnh nhân.
Chủ yếu là bệnh nhân sống tại cộng đồng.
Còn bệnh nhân tại khu điều trị đấy thì có hai khu chính, đó là khu điều trị phong Cẩm Thủy, Thanh Hóa.
Là có khoảng hơn 30 bệnh nhân.
Từ tại bệnh viện Phong Quỳnh Lập này, tức là khu này đấy, thì có khoảng gần 200 bệnh nhân phong đang điều trị tại đây.
Những năm qua, nhận thức của cộng đồng về bệnh phong tăng lên rõ rệt.
Cùng với công tác chăm sóc bệnh nhân phong luôn được quan tâm chú trọng.
Tỷ lệ bệnh nhân phong giảm là dấu hiệu đáng mừng.
Tuy nhiên, vẫn không thể lơ là công tác phòng ngừa để tiếp tục tiến tới mục tiêu đến năm 2030.
hai mươi một, cả 6 tỉnh thuộc khu vực này hoàn thành chỉ tiêu loại trừ bệnh phong quy mô cấp huyện trong toàn tỉnh.